Liên quan đến vụ việc, mạng xã hội lan truyền hình ảnh chụp từ một số đoạn trao đổi trong nhóm cư dân của tòa nhà cho biết, khoảng tháng 5 năm 2022, hàng xóm đã nghe thấy tiếng cãi vã, mâu thuẫn phát ra từ căn hộ trên. Liên quan đến vụ cô gái vào nhà hàng của một khách sạn 5 sao ở Hà Nội rồi gọi các món cao cấp nhưng quỵt tiền, nhiều người đặt câu hỏi chủ nhà hàng có quyền tạm giữ khách để đòi tiền nợ hay không?
Sự việc xảy ra tại nhà hàng của một khách sạn 5 sao thuộc phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tối 28 tháng 5, một cô gái ăn mặc khá sang trọng vào nhà hàng này yêu cầu lấy thực đơn và gọi các món cao cấp gồm bò Wagyu A5, tôm hùm nguyên con, rượu vang Đức, hoa quả.
Tổng số tiền cần thanh toán là gần 11,1 triệu đồng.
Khi nhà hàng đến giờ chuẩn bị đóng cửa, nhân viên in hóa đơn tính tiền thì cô gái này tỏ ra ngây ngô và không mang bất kỳ giấy tờ cá nhân nào.
Quản lý nhà hàng đã ra nói chuyện với khách hàng, đồng thời liên hệ cơ quan công an can thiệp.
Tuy nhiên cô gái này không hợp tác, liên tục tỏ ra không bình thường, nằm ra ghế sofa.
Sự việc trên không phải hiếm gặp, thực tế có không ít cá nhân sau khi ăn uống tại nhà hàng, khách sạn, quán cà phê đã tìm mọi cách để quỵt tiền.
Như quên ví, quên thẻ, chê món ăn chán hay quá đắt.
Giả ngây ngô, thậm chí còn tìm cớ gây sự, hành hung nhân viên quán ăn hay lợi dụng quán đông khách.
Rồi lẳng lặng chuồn khiến nhân viên phục vụ khóc dở mếu dở vì phải móc túi ra trả thay.
Nhiều chủ cửa hàng, người cung cấp dịch vụ đã phải ngậm đắng nuốt cay khi gặp các thượng đế này.
Về hiện tượng trên, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Việc đi ăn uống nhưng không trả tiền là trái đạo đức, trái pháp luật, xâm phạm đến quyền sở hữu của người cung cấp dịch vụ.
Khi gặp các trường hợp quỵt tiền ăn uống, một số chủ quán do không giữ được bình tĩnh đã to tiếng.
Chửi mắng khách, thậm chí còn giữ, nhốt người lại nên đã vô tình tự đẩy mình vào vòng lao lý.
Cũng theo luật sư Hồng Vân, đòi nợ thô bạo không phải là cách giải quyết đúng đắn trong trường hợp này.
Chủ quán có quyền tự bảo vệ quyền dân sự của mình nhưng phải phù hợp với tính chất, mức độ xâm phạm đến quyền.
Và phải đảm bảo không được trái pháp luật, như yêu cầu người ăn thanh toán tiền trước khi rời đi.
Hoặc tạm giữ tài sản có giá trị tương đương số tiền nợ để đảm bảo người này quay lại trả nợ.
Bộ luật dân sự năm 2015 quy định về biện pháp bảo đảm thực hiện nghĩa vụ thông qua việc cầm giữ tài sản.
Theo đó, cầm giữ tài sản là việc bên có quyền, gọi là bên cầm giữ, đang nắm giữ hợp pháp tài sản là đối tượng của hợp đồng.
Song vụ được chiếm giữ tài sản trong trường hợp bên có nghĩa vụ không thực hiện hoặc thực hiện không đúng nghĩa vụ.
Điều 346 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Bên cạnh đó, chủ quán cần báo với cơ quan công an đến lập biên bản, xem xét xử lý hành chính về gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác.
Trong khoảng thời gian chờ cơ quan công an đến xử lý vụ việc thì hành động này không có dấu hiệu giữ người trái pháp luật.
Trường hợp có đủ bằng chứng cho rằng đối tượng quỵt tiền ăn đã thực hiện hành vi này nhiều lần, ở nhiều nơi một cách chuyên nghiệp.
Cơ quan công an có thể xem xét điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Còn nếu đối tượng là người không bình thường, không có hoặc bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Thì khó có căn cứ xử lý.
Mới đây, vụ cháy quán cơm ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã khiến cho một người tử vong, một người bị thương.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cho biết, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định do rò khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu.
Ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Hải Dương đã có thông tin chính thức về vụ cháy tại quán cơm của chị Bùi Thị Hát, 30 tuổi.
Trú tại thôn Thái Mông, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn, khiến thiếu nữ sinh năm 2009 tử vong, một cháu nhỏ bị thương nặng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 h 56 phút ngày 28 tháng
Ngay sau khi nhận tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo công an thị xã Kinh Môn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh điều động hai xe chữa cháy.
Một xe cứu nạn cứu hộ và 22 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công ty điện lực thị xã Kinh Môn.
Đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Jazz Hải Dương.
Triển khai lực lượng phương tiện chữa cháy đến hiện trường để phối hợp tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua nắm tình hình tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định kiosk xảy ra cháy có diện tích khoảng 150 m hai.
Một tầng, kết cấu tường gạch, mái tôn, sử dụng để kinh doanh ăn uống, diện tích đám cháy khoảng trên 30 m hai.
Chất cháy chủ yếu là khí ga và các vật dụng phục vụ sinh hoạt, kinh doanh. Hai cửa cuốn của kiosk trong trạng thái mở.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu tại kiosk gây ra cháy.
Khi xảy ra cháy, trong kiosk có 5 người gồm chị Hát, chủ quán, chị Bùi Thị L, em gái chị Hát.
Bà Ngô Thị Quy, sinh năm 1972, người làm thuê, cháu DTHV, sinh năm 2009 và cháu DGA, sinh năm 2013.
Cả hai đều là con gái chị Hát.
Chị Hát, chị L và bà Quy đã thoát ra ngoài an toàn.
Hai cháu gái DTHV.
Và DGA sau khi lực lượng chữa cháy phát hiện, đưa ra ngoài đã được người dân và lực lượng chức năng đưa đến trung tâm y tế để cấp cứu.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả vụ cháy làm cháu DTHV tử vong tại bệnh viện.
Cháu DGA bị thương nặng đang cấp cứu.
Vật dụng đồ dùng trong kiosk bị hư hỏng, chưa xác định giá trị thiệt hại.
Vụ việc đang được công an thị xã Kinh Môn phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây khi tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội đang làm nhiệm vụ, một đôi nam nữ cầm theo hung khí đã bị đưa về chốt.
Được biết, do bạn gái bị trêu chọc trên mạng xã hội, TQH sinh năm 1993 ở Hà Nội đã chở bạn gái mang theo dao và côn ba khúc đi tìm đối thủ để dằn mặt.
Chiều 28 tháng 5, các tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội được triển khai trên các tuyến phố Trần Phú, Kim Mã, Nguyễn Thái Học với mục tiêu tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, khi làm nhiệm vụ tại ngã tư Trần Phú, Khúc Hạo, phường Điện Biên, quận Ba Đình, tổ công tác số 3 phát hiện một thanh niên đi xe máy mang biển kiểm soát 29G1 98180 chở theo bạn gái đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi nhìn thấy tổ công tác, thanh niên trên lập tức quay đầu, bất chấp gây nguy hiểm cho nhiều người.
Trước biểu hiện không bình thường, để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, tổ công tác đã nhanh chóng chặn giữ phương tiện, áp sát đưa thanh niên về chốt.
Khi khám cho người thanh niên, tổ công tác phát hiện một dao căm nhọn và một gậy sắt ba khúc.
Nam thanh niên khai tên là TQH, sinh năm 1993, chú Minh Khai, Hai Bà Trưng, Hà Nội. Còn bạn gái là HHN, sinh năm 1992, trú tại Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
TQH cho biết do mâu thuẫn với một người trên mạng xã hội, thấy người này có biểu hiện trêu chọc bạn gái quá đà, nên Hát đã thủ sẵn hung khí, chở bạn gái đi tìm đối thủ để đánh dằn mặt.
Sau khi làm hồ sơ ban đầu, tổ công tác số 3 đã bàn giao người và tang vật cho công an phường Điện Biên, quận Ba Đình tiếp tục làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 29 tháng 5, một lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Nghệ An cho biết, đến sáng cùng ngày, toàn bộ 71 công nhân bị ngộ độc tại công ty.
Trách nhiệm hữu hạn MLB Tenagri đã ổn định sức khỏe và xuất viện về nhà. Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Được biết, sau khi xảy ra sự việc trên, lãnh đạo Sở Y tế Nghệ An, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh, lãnh đạo huyện Yên Thành cùng các cơ quan chức năng.
Đã đến thăm hỏi động viên các công nhân bị ngộ độc. Đồng thời, đoàn đã đến làm việc tại công ty MLB và bếp ăn của công ty để làm rõ nguyên nhân sự việc.
Thời điểm kiểm tra, bếp ăn của công ty này xuất trình được các giấy tờ gồm.
Chứng nhận đăng ký kinh doanh năm 2023, giấy xét nghiệm nguồn nước, hồ sơ khám sức khỏe của chủ cơ sở và nhân viên.
Hợp đồng cung cấp thực phẩm do doanh nghiệp tư nhân Mạc Anh Hà, xã Hoa Thành, Yên Thành, Nghệ An cung cấp, sổ lưu mẫu thực phẩm.
Kiểm tra thực tế tại bếp ăn của công ty MLB, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm đã phát hiện nhiều tồn tại như.
Hệ thống thu gom rác thải không có nắp đậy và không đảm bảo vệ sinh, hệ thống cống rãnh thoát nước thải không đảm bảo vệ sinh.
Có xuất hiện côn trùng trong khu vực chế biến thực phẩm, bàn chế biến không đảm bảo, có gạch vỡ.
Thực hiện lưu mẫu thực phẩm không đúng theo quy định về số lượng và tủ lưu mẫu không đảm bảo vệ sinh.
Liên quan đến vụ cháy nhà trọ ở Trung Kính, sau khởi tố vụ án để làm rõ hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan chức năng sẽ điều tra, làm rõ hai nội dung: trách nhiệm của chủ nhà trọ và trách nhiệm của cơ quan quản lý có liên quan.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Đây là vụ hỏa hoạn rất thương tâm, khiến nhiều người chết, nhiều người bị thương, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Nên cơ quan điều tra sẽ vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân vụ cháy để có hướng xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Theo luật sư, cơ quan chức năng sẽ làm rõ chủ sở hữu, người quản lý ngôi nhà này là ai.
Việc kinh doanh cho thuê có đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy hay không.
Việc kiểm tra giấy phép xây dựng, xác định thời điểm xây dựng sẽ được thực hiện nhằm đối chiếu với các quy định của pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự, từ đó xác định trách nhiệm của chủ đầu tư, đơn vị quản lý nhà xảy ra cháy.
Tiến sĩ Đặng Văn Cường cho hay, việc xây dựng ngôi nhà có giấy phép hay không, có đúng với thiết kế hay không.
Có đảm bảo đúng quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy tại thời điểm xây dựng và quá trình sử dụng ngôi nhà hay không.
Là những vấn đề quan trọng để xác định chủ đầu tư công trình, người quản lý công trình xây dựng này có tuân thủ quy định về phòng cháy chữa cháy hay không.
Vẫn theo luật sư, khi xác định được tổ chức cá nhân có vi phạm dẫn đến vụ cháy xảy ra gây hậu quả nghiêm trọng.
Người vi phạm sẽ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại cho gia đình các nạn nhân và cho nạn nhân bị thương.
Thiệt hại bao gồm tiền chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc, thu nhập bị mất, bị giảm sút của người bị thương, bồi thường tổn thất về tinh thần.
Đối với tài sản bị thiệt hại, người vi phạm phải bồi thường toàn bộ thiệt hại trên cơ sở những thiệt hại thực tế về tài sản đã xảy ra.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng sẽ xác minh, làm rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý có liên quan.
Vừa qua, Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết, từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hạ Long đã phát hiện, xử lý 12 phương tiện.
Chở khách du lịch trái phép trên Vịnh Hạ Long, trong đó có 7 phương tiện chở người đi câu mực trái phép.
Qua kiểm tra, hầu hết phương tiện vi phạm đều không có đăng ký, đăng kiểm, không đảm bảo an toàn kỹ thuật, vệ sinh môi trường, không có thiết bị cứu sinh cứu đắm.
Ngoài ra, lực lượng công an thành phố đã phát hiện, xử lý 30 phương tiện khai thác thủy sản trái phép trong vùng lõi Vịnh Hạ Long bằng các ngư lưới cụ cấm.
Đã khởi tố hai vụ hai đối tượng về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản.
Trước tình trạng người dân sử dụng tàu cá, đò chở khách du lịch câu cá, câu mực đêm trên vịnh Hạ Long và sử dụng ngư cụ cấm khai thác thủy sản trong vịnh trái phép ngày càng nhiều.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an thành phố Hạ Long tăng cường tuần tra, quyết liệt xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Theo Công an thành phố Hạ Long, mặc dù các hoạt động kinh doanh trên là hành vi trái phép, nhưng hiện nay người dân và du khách dễ dàng tìm thấy quảng cáo về các tour câu cá, câu mực đêm trên vịnh Hạ Long bằng xuồng, đò, tàu cá.

Được biết tuyến phố này vừa mới được hoàn thiện lát vỉa hè bằng gạch giả đá cách đây chưa lâu.
Thông tin về việc này, đại diện phòng quản lý đô thị quận Hai Bà Trưng cho biết, thời gian qua, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã thực hiện chỉnh trang hè sau khi đã hạ ngầm đồng bộ hệ thống viễn thông, điện lực, cấp nước thoát nước.
Trả lời về việc dù vỉa hè mới được lát đá đồng bộ nhưng lại vừa bị đục phá thi công đường nước sạch gây lãng phí, Phòng Quản lý Đô thị quận Hai Bà Trưng cho biết.
Thực tế trong quá trình vận hành, nhất là hệ thống cấp nước được đầu tư theo nhiều giai đoạn, việc có sự cố cần khắc phục dẫn đến phải đào vỉa hè là không tránh khỏi.
Theo thông tin từ Phòng Quản lý Đô thị quận Hai Bà Trưng, để đảm bảo hạn chế thấp nhất việc đào hè, ngõ nhằm bảo vệ các công trình hè ngõ mới được đầu tư cải tạo xây dựng.
Tiết kiệm ngân sách, chi phí duy tu sửa chữa hè ngõ, đảm bảo an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân quận đã có nhiều văn bản đề nghị các đơn vị đang quản lý hệ thống hạ tầng kỹ thuật như viễn thông, điện lực, cấp nước, thoát nước trên địa bàn quận.
Tiến hành rà soát kế hoạch cải tạo, sửa chữa hệ thống hạ tầng kỹ thuật năm 2024, 2025 và xây dựng kế hoạch dài hạn 5 năm từ năm 2025 đến năm 2030, gửi cho Ủy ban nhân dân quận để biết và phối hợp.
Trong quá trình thi công, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã giao phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân các phường.
Đội thanh tra giao thông vận tải quận có trách nhiệm kiểm tra, giám sát chủ đầu tư thực hiện thi công, hoàn trả lại mặt bằng đảm bảo theo kết cấu nguyên trạng.
Riêng về nội dung cấp phép đào hè đường tuyến phố Bạch Mai, Phòng Quản lý Đô thị quận thông tin.
Ubnd quận Hai Bà Trưng đã chấp thuận cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội được đào hè để thi công sửa chữa đường ống nước.
Chống thất thoát, thất thu nước để đảm bảo nhu cầu dân sinh thiết yếu, cung ứng đủ nước sinh hoạt cho nhân dân khu vực mùa nắng nóng 2024 trên địa bàn phường Bạch Mai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ 4 giờ đến 8 giờ ngày 29 tháng 5, khu vực các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng đã có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Như đèo Bảo Lộc ở Lâm Đồng 61,6 mm, Quảng Tín 55,2 mm, đập thủy điện Đắc Xin 1 ở Đắk Nông 49,4 mm.
Dự báo trong vài giờ tới, khu vực các tỉnh trên tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi hơn 60 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc tại các tỉnh trên, đặc biệt tại các huyện Đắk R'lấp, Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, Bảo Lâm, Bảo Lộc, Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các chuyên gia khí tượng cảnh báo lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối, khu vực miền núi.
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá lớn, thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét như mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối chuyển màu đục, có tiếng động bất thường của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên, người dân cần nhanh chóng di chuyển khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét để đến nơi có vị trí cao hơn.
Ngoài ra khi trời mưa rông thường kéo theo gió mạnh, ngập nước, thậm chí là lốc xoáy và sét đánh gây nguy hiểm.
Người dân nên cẩn thận với các thiết bị điện điện tử trong nhà bằng việc không sử dụng điện thoại có dây khi trời mưa có sấm sét, vì điện thoại có thể là nguyên nhân dẫn đến sét đánh gây tử vong.
Bảo tàng Bình Phước đang quản lý, sử dụng trên 14.000 tư liệu, hiện vật có giá trị về lịch sử, văn hóa, truyền thống đấu tranh cách mạng của vùng đất và con người Bình Phước.
Trong đó, bộ sưu tập vật dụng truyền thống của người Stiêng Bình Phước rất phong phú và đặc sắc.
Vận dụng truyền thống của người Stiêng được Bảo tàng Bình Phước thực hiện sưu tầm trên địa bàn tỉnh, tập trung tại các địa phương nơi có đồng bào Stiêng sinh sống như Bù Đăng, Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Bù Đốp, Phước Long từ năm 1997 đến nay.
Việc sưu tập hiện vật về đồng bào dân tộc Stiêng trong thời gian qua được Bảo tàng tỉnh Bình Phước quan tâm thực hiện nhằm phục vụ công tác trưng bày, phát huy giá trị di sản văn hóa, đồng thời cung cấp thông tin còn thiếu sót của hiện vật để hoạt động sưu tầm có kế hoạch bổ sung, hoàn chỉnh và khoa học hơn.
Hiện nay, bộ sưu tập vật dụng truyền thống của người Stiêng Bình Phước đã có 117 hiện vật, được chia làm 3 chủ đề chính, gồm vật dụng săn bắn, đánh bắt, niên đại khoảng thế kỷ 20, vật dụng sinh hoạt sản xuất, hiện vật chất liệu kim loại, mộc gỗ, vải, niên đại khoảng thế kỷ 20, vật dụng nhạc cụ.
Đây là các hiện vật phản ánh rõ nét về văn hóa đặc sắc của cộng đồng người Stiêng trên địa bàn tỉnh. Toàn bộ 117 hiện vật trong bộ sưu tập đã được nhập vào hệ thống phần mềm quản lý hiện vật và trên phiếu thông tin của bảo tàng.
Mỗi phiếu hiện vật ghi rõ số đăng ký, ngày đăng ký, tình trạng, kích thước, màu sắc, mô tả chi tiết những nét chính với ảnh chụp hiện vật. Trên từng hiện vật được đánh số phân loại, số đăng ký bằng bút chuyên dụng.
Bộ sưu tập hiện được bảo quản đúng theo quy định, thường xuyên được kiểm tra kỹ lưỡng, được bảo quản trong tủ, kệ sắt bằng kim loại, sơn tĩnh điện.
Ông Tô Văn Hoàng, Giám đốc Bảo tàng tỉnh Bình Phước cho biết, cán bộ bảo tàng đã làm tốt công tác kiểm kê hiện vật, đánh số phân loại rõ ràng, nhập liệu thông tin đầy đủ vào phần mềm quản lý hiện vật.
Tạo điều kiện cho việc truy xuất thông tin để nghiên cứu, xuất nhập hiện vật phục vụ cho công tác trưng bày cố định tại bảo tàng và trưng bày lưu động ở địa phương theo chương trình, kế hoạch hàng năm. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.